Cá và đặc biệt là nhiều nước trên thế giới đã tuyên bố đóng cửa các nhà máy nhiệt điện than. Thế nhưng dường như chúng ta đã hoàn toàn lờ đi những thay đổi về công nghệ cũng như vấn đề chất thải của các dự án, cụm dự án công nghiệp. Dự án nhiệt điện được triển khai trên địa bàn của thôn Vĩnh Sơn, xã Quảng Đông á, thì ngay bước đầu thì bà con nhân dân cũng rất là e ngại về cái việc ảnh hưởng môi trường. Trên.
Về việc dừng chủ trương đầu tư dự án điện hạt nhân Ninh Thuận thì hiện tại và trong giai đoạn phát triển đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2035, nhiệt điện than sẽ đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Theo con số nghiên cứu của các nhà chuyên môn, tỷ lệ nhiệt điện than trong cơ cấu nguồn điện giai đoạn 2016 đến năm 2030 được dự báo luôn ở mức cao.
Từ 30% năm 2015 lên 49% năm 2020, 55% năm 2025. Tương ứng với công suất tăng từ 13,2 gigawatt năm 2015 lên 26 gigawatt năm 2020 và 48 gigawatt năm 2025, bình quân tăng khoảng 10% trên một năm.
Trong quy hoạch điện điều chỉnh thì nó chiếm đến 2030 là chiếm 53% cái điện than.
Như thế là rất nhiều cái nhà máy điện than tiếp tục ra đời nữa, không có cách nào khác.
Cho nên là một vấn đề đặt ra là phát triển điện than là phải cân bằng với cái vấn đề bảo vệ môi trường.
Chúng ta đặt quá cao trong cái việc bảo vệ môi trường thì nó sẽ giá thành mà các nhà máy điện nó sẽ cao lên.
Thì giá thành điện nó lại cao lên. Và thứ hai là nó khó thu hút cho các nhà đầu tư.
Thì vấn đề mình phải cân bằng như thế nào vẫn đảm bảo môi trường trong cái điều kiện thích hợp.
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo.
Cho cái đầu tư được nhà máy điện.
Hiện nay, nước ta có 21 nhà máy nhiệt điện than đang hoạt động.
Trong đó có 7 nhà máy dùng công nghệ đốt lò hơi tầng sôi tuần hoàn, sử dụng than nội địa chất lượng thấp.
Và 14 nhà máy dùng công nghệ than phun, sử dụng than nội địa chất lượng tốt hơn than nhập.
Về vấn đề sản phẩm của các nhà máy nhiệt điện bao gồm chất thải rắn, tro xỉ chiếm khoảng 30.
Khối lượng than được đốt, khí thải từ các quá trình đốt các nhiên liệu.
Như NOx, SO2, CO2, CO3 và nước thải, nước làm mát.
Tuy nhiên, các vấn đề này đều được các đơn vị chức năng quản lý và theo dõi bằng các thiết bị chuyên dụng.
Đối với nhiệt điện đốt than thì đó là bụi bay theo đường khói.
Thì cho thấy hiện nay thì 21 nhà máy nhiệt điện của chúng ta hiện nay đều trang bị 100% đều trang bị cái hệ thống khử bụi tĩnh điện và đều đạt cái hiệu suất.

Thế còn đối với NOx thì một số những cái nhà máy điện hiện nay thì đốt với cái nhiệt độ thấp.
Thì toàn bộ cái nồng độ SOx nó hoàn toàn đảm bảo quy chuẩn về nhiệt độ môi trường đối với quy định về môi trường.
Quan trọng nữa là vấn đề về nước làm mát.
Nước làm mát hiện nay thì theo thiết kế thì và mỗi sản xuất 1 kW điện thì cần khoảng 120 đến 150 lít nước để làm mát.
Thì tại tất cả những điểm xả thải.
Và.
Những cái điểm mà nước làm mát sau khi làm mát thì nhập lại với nguồn cung cấp thì thường là tăng từ 2 đến 5 độ C.
Tùy theo kênh dẫn thải và tùy theo cái công suất của nhà máy mà cái nhiệt độ có thể tăng lên.
Nhưng bản chất thì hầu như không làm thay đổi bản chất của nước.
Với 21 nhà máy nhiệt điện than đang vận hành, hiện nay tiêu thụ khoảng 45 tấn than một năm.
Thải ra hàng năm hơn 16 triệu tấn tro xỉ, thạch cao và tổng diện tích các bãi xỉ.
Khoảng hơn 700 hectare.
Dự kiến năm 2020 thêm 17 dự án nhiệt điện than.
Khiến lượng cho xỉ mỗi năm tăng lên đến khoảng 22,6 triệu tấn một năm.
Điều này đưa đến một thách thức không hề nhỏ đối với việc tiêu thụ cũng như tái chế tro xỉ từ các nhà máy nhiệt điện.
Thì mỗi năm thải ra khoảng trên 15 triệu tấn tro xỉ.
Và nếu như các nhà máy tiếp tục thải ra và không có kế hoạch xử lý thì đến năm 2018 sẽ tồn trữ khoảng 61 triệu tấn.
Đến năm 2020 là 109 triệu tấn.
Đến năm 2025 là 248 triệu tấn.
Và đến năm 2030 sẽ là 422 triệu tấn.
Trước đây thì chúng tôi có 5 đơn vị.
Đến thu mua tức là khoảng tháng 4 năm 2019.
Thế nhưng sau khi mà có cái quy định hướng dẫn của cấp trên, lãnh đạo cấp trên.
Thì đến nay là có một đơn vị chính thức là đầy đủ các điều kiện, các cái thủ tục để mua và xử lý cái xỉ của chúng tôi.
Thế thì năm 2016 chúng tôi đã xuất được 126.000 tấn.
Năm 2017 thì đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2017.
Thì chúng tôi cũng đã xuất bán được 132.800 tấn.
Thì đây cũng đang là một cái vấn đề mà đặt ra cho chúng tôi là cái việc phải tìm kiếm cái bãi xỉ số 2.
Trong những năm vừa qua, do yêu cầu ngày càng cao về việc bảo vệ môi trường.
Yếu tố công nghệ trong các nhà máy nhiệt điện môi trường đã và đang được chú trọng hơn cả.
Và theo tính toán, nếu tăng trưởng kinh tế trên 7% thì điện năng sẽ thiếu hụt.
Đặc biệt trong bối cảnh các nguồn thủy điện lớn.

Việc bảo đảm phát triển nhiệt điện than phục vụ cho nhu cầu phát triển kinh tế.
Xã hội và bảo đảm môi trường đang là bài toán khó cần phải giải.
Trước mắt, nhiều đơn vị mong muốn trong thời gian tới sẽ sửa đổi Nghị định 38 của Chính phủ.
Theo hướng loại bỏ giấy phép xác nhận bảo đảm yêu cầu bảo vệ môi trường.
Để các doanh nghiệp dễ dàng tiếp cận và xử lý tái chế cho xỉ.
Đối với quy chuẩn 22 của Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng cần có những sửa đổi.
Ban hành phù hợp với thực tế hoạt động của các nhà máy nhiệt điện than.